Từ ngày 26 tháng 6 đến nay, trên địa bàn tỉnh Lào Cai đã xảy ra mưa vừa mưa to liên tục trên diện rộng.
Mưa kéo dài trong nhiều ngày đã gây lũ quét, ngập úng và sạt lở đất đá ở nhiều địa phương, khiến cho thiệt hại hoa màu, nhà cửa và các tuyến tỉnh lộ hay quốc lộ trên địa bàn.
Theo chuỗi số liệu quan trắc của ngành khí tượng thủy văn Lào Cai, thì trong 61 năm qua, đây là lần đầu tiên ghi nhận được lượng mưa lớn kéo dài như thế này.
Mưa lớn kéo dài đã làm 169 ngôi nhà bị hư hỏng, hơn 130 ha lúa mạ bị ngập úng vùi lấp và hàng chục công trình thủy lợi khác bị sạt lở kênh mương.
Mưa lũ cũng đã làm nhiều tuyến quốc lộ, tỉnh lộ, đường giao thông tuyến xã bị sạt lở nghiêm trọng.
Nhiều nhất là quốc lộ 4D đoạn từ Bắc Hà đi Simacai và Mường Khương, quốc lộ 279 đoạn từ Bảo Yên đi Văn Bàn.
Các tuyến tỉnh lộ xuất hiện hàng trăm điểm sạt lở ta luy âm, ta luy dương.
Gây ảnh hưởng rất lớn đến giao thông của hầu hết các địa phương trong tỉnh.
Tổng thiệt hại ước tính trên 14 tỷ đồng, tỉnh Lào Cai đã cử lực lượng kiểm tra và khắc phục thiệt hại.
Duy trì chế độ thường trực thiên tai 24 trên 24 giờ, chuẩn bị và thực hiện tốt công tác ứng phó và khắc phục với thiệt hại do thiên tai gây ra.
Theo phương châm 4 tại chỗ, kiên quyết di chuyển các hộ nằm trong khu vực thiên tai nguy hiểm.
Sơ tán đến nơi an toàn, giúp người dân ổn định đời sống và sản xuất.